Với số cá chết dọc đập Hồ Chuối và trong các hồ của hộ nuôi cá, chính quyền địa phương đã chỉ đạo thu gom xử lý để không gây ô nhiễm môi trường.
Vào khoảng 12 h 30 ngày 23 tháng 10, tại tỉnh Kon Tum đã xảy ra một vụ nổ khiến 4 người trong một gia đình thương vong.
Sự việc xảy ra ngay tại gia đình ông A Then, 46 tuổi, trú tại thôn 5, xã Đắc Cấm, thành phố Kon Tum.
Trong lúc vợ ông Athen là bà Y Đức, 45 tuổi.
Cùng hai con Y Thuy 15 tuổi và A Theo 9 tuổi đang xem TV thì vụ nổ bất ngờ xảy ra.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do ông Athen tự ý đập tháo một đầu đạn.
Vụ nổ đầu đạn khiến ông Athen tử vong tại chỗ.
Bà Y Đức tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hai cháu Y Thuy và A Theo bị thương, được đưa vào cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum.
Thông tin từ những người hàng xóm cho biết, quả đạn phát nổ là do ông A The nhặt được trong quá trình đi câu cá.
Gia đình ông Athen có 6 người.
Khi vụ nổ xảy ra có bốn người ở nhà, hai con lớn đi gặt lúa nên may mắn thoát nạn.
Chính quyền và các hội đoàn thể địa phương đã đến thăm hỏi, động viên, giúp đỡ gia đình và lo hậu sự cho vợ chồng ông Athen.
Cơ quan chức năng địa phương đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội cho biết.
Lại có thêm một công nhân đang quét rác trên đường phố Hà Nội thì bị hành hung phải nhập viện để điều trị.
Sự việc xảy ra vào hồi 21 h 15 phút đêm 22 tháng 10.
Trong khi đi làm nhiệm vụ thu rác tại địa bàn phường Cát Linh, Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa.
Công nhân Nguyễn Văn Sinh thuộc tổ môi trường 2 chi nhánh Đống Đa bị một đối tượng nam giới hành hung.
Theo những người có mặt tại hiện trường, trong khi thu rác ở các hộ dân tại khu tập thể K1 phố Giảng Võ.
Anh Sinh bị một nam thanh niên là bảo vệ của một nhà hàng gần đó ném bọc rác vào người.
Sau đó thanh niên này to tiếng chửi bới, dẫn tới hai người xô xát với nhau.
Tại thời điểm đó, anh Sinh bị nam thanh niên đấm nhiều cú vào mặt và bụng, làm chảy nhiều máu.
Đây không phải là lần đầu tiên công nhân môi trường đang làm nhiệm vụ thì bị hành hung.
Trước đó vào ngày 15 tháng 6, một nữ công nhân của chi nhánh môi trường đô thị Hoàn Kiếm cũng bị hành hung đến bất tỉnh.
Khi đang làm nhiệm vụ tại phố Nguyễn Hữu Huân thuộc quận Hoàn Kiếm.
Thưa quý vị, xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, một địa bàn đã từng là điểm nóng về tệ nạn xã hội của thành phố Hà Nội.
Thế nhưng giờ đây Hồng Hà đã đổi thay.
Bởi tại nơi đây có những mảnh đời lầm lỗi đã cùng giúp nhau vươn lên làm lại cuộc đời.
Họ đã cùng gắn kết với nhau tại một địa chỉ tin cậy, đó là câu lạc bộ Vì cuộc sống bình yên.
Đôi bàn tay thoăn thoắt của chàng trai có cái tên giống con gái, Nguyễn Thu Hà.
Đang hoàn thiện lô hàng kịp thời bàn giao cho khách.
Ít ai biết rằng, vào khoảng những năm 2000, trong cơn bão của ma túy tràn về các vùng quê.
Anh đã bị cuốn vào vòng xoáy của ma túy.
Từ con nghiện ma túy đến tội phạm cướp giật tài sản, anh đã phải nhận bản án phạt tù nghiêm khắc.
Sau khi trở về địa phương thì bản thân vợ con đã bỏ đi nơi khác, không ở lại với gia đình anh Nguyễn Thu Hà.
Và cái lúc đấy anh Nguyễn Thu Hà rất là kiệt quệ về cái phương hướng và định hướng cái.

Trở về địa phương với sự mặc cảm về bản án luôn đè nén.
Thì vào thời điểm này, các thành viên trong câu lạc bộ Vì cuộc sống bình yên, trong đó có các cán bộ công an huyện Đan Phượng đã tìm đến.
Sau đó, một xưởng mộc do anh Nguyễn Thu Hà làm chủ đã được thành lập nhờ sự giúp đỡ của chính quyền địa phương và các tổ chức đoàn thể.
Xưởng mộc của anh luôn thu hút hơn 10 lao động, trong đó có những người đã từng là tội phạm.
Khi mà bước chân ra khỏi cái môi trường để về tái hòa nhập với cộng đồng và xã hội.
Thì em cũng chưa xác định được công việc của mình.
Khi mà được anh Hà anh mở xưởng thì anh gọi về là hỗ trợ, anh em hỗ trợ nhau thì tạo điều kiện công việc.
Thì cũng mỗi tháng thu nhập cũng đủ để, nói chung là không được dư giả nhiều lắm nhưng mà cũng đủ để nuôi vợ nuôi con, nuôi gia đình.
Câu lạc bộ Vì cuộc sống bình yên được thành lập năm 2000.
Thì chúng tôi nắm bắt được như thế thì chúng tôi cũng đến vận động anh tham gia câu lạc bộ.
Anh đã xóa bỏ mặc cảm và đã vươn lên chính mình để tham gia có ích cho gia đình và xã hội.
Thì đó.
Một cái tấm gương để các cái thành viên trong câu lạc bộ cần học tập và noi theo.
Sự thành công của anh Nguyễn Thu Hà có sự đóng góp rất lớn của ban chủ nhiệm và các thành viên câu lạc bộ Vì cuộc sống bình yên.
Hoạt động của câu lạc bộ là quản lý, giáo dục, giúp đỡ người chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương, tái hòa nhập cộng đồng.
Theo đó, nhiều hình thức tuyên truyền về các tấm gương tốt, các bài học từ lỗi lầm trước đây đã được các hội viên câu lạc bộ áp dụng vận động.
Sau khi cải tạo được 31 tháng thì được trở về xã hội.
Về xã hội thì được gia đình, anh em bạn bè với các chú công an xã của câu lạc bộ Vì cuộc sống bình yên tạo điều kiện giúp đỡ cho.
Thì làm lại từ đầu, bước đầu tiên làm thì cũng vất vả.
Gia đình cũng cắm sổ vay mượn, vay nội ngoại các anh các chú.
Được 300 triệu thì về nhà.
Bước đầu thì chỉ có hai anh em làm đấy thôi.
Sau 2 năm cố gắng thì được như bây giờ.
Hồng Hà giờ đây đã đổi thay.
Tỷ lệ tội phạm và người phạm tội giảm rõ rệt.
Những năm qua, toàn xã không phát sinh người nghiện ma túy mới.
Đây chính là thành quả từ sự nỗ lực hết mình của các thành viên câu lạc bộ Vì cuộc sống bình yên.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Được phát sóng hàng ngày trên kênh ANTV.
Và tiếp theo thì mời quý vị cùng điểm qua những thông tin nổi bật có trên các số báo ra ngày hôm nay, thứ ba ngày 24 tháng 10.
Thưa quý vị, kinh tế số, thế giới không chờ chúng ta.
Phải giải được bài toán việc làm là tiêu đề một bài viết trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Ghi nhận thực tế máy móc đang dần thay thế con người trong một số ngành sản xuất.
Và bài toán việc làm cho người lao động là một vấn đề cần được tính toán.
Vào tháng 5 năm 2017, thống kê của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO cho biết 75% số lao động trong ngành điện tử.
86% trong ngành dệt may da dày tại Việt Nam có nguy cơ thất nghiệp vì bị máy móc thay thế.
Điều này cho thấy những bước phát triển theo xu thế tất yếu áp dụng khoa học công nghệ, nâng cao hiệu quả sản xuất.
Tuy nhiên, sự thay thế của máy móc đang làm tăng nguy cơ thất nghiệp của người lao động.
Và giải quyết được bài toán việc làm đang là một bài toán khó đặt ra với nước ta.
Trong đó cần tính toán đến rất nhiều yếu tố.
Từ cân đối.
Và phân bổ đào tạo đến việc phát triển quy hoạch cho mỗi lĩnh vực kinh tế.
Chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Đến thời điểm hiện tại đã có 23 trường đại học được giao thí điểm theo hướng tự chủ.
Và các trường này được phép thu học phí cao hơn so với quy định hiện hành.
Ghi nhận vấn đề này, báo Công an Nhân dân có bài "Học phí đại học có thể tăng gấp 3 lần".
Theo đó, thực hiện đề án thí điểm do chính phủ giao, một số trường đại học đã tăng mức học phí.
Theo lộ trình.
học viện công nghệ biểu trình và cao hơn so với quy định hiện hành
như trường đại học kinh tế quốc dân hà nội đã tăng hơn bốn triệu đồng so với năm học hai nghìn mười hai nghìn hai mươi
Học viện Công nghệ Bưu chính Viễn thông cũng điều chỉnh học phí tăng nhẹ so với năm học trước.
Điều này đang khiến nhiều sinh viên lo ngại về mức học phí tăng.
Đặc biệt là các bậc phụ huynh lo ngại về mức học phí tăng.
Nhưng chất lượng giáo dục lại dậm chân tại chỗ.
Chính phủ đã chỉ đạo Ngân hàng Nhà nước nới mục tiêu tăng trưởng tín dụng cho cả năm 2022.
Từ mức 18% lên mức 21%.
Và để đạt được mục tiêu đó, trong 3 tháng cuối năm, ngân hàng phải bơm ra 600.000 tỷ đồng.
Đây là con số không nhỏ và sẽ tạo áp lực lên hệ thống ngân hàng.
Báo Thanh tra ghi nhận ý kiến của chuyên gia kinh tế Nguyễn Chí Hiếu cho rằng.
Con số 600.000 tỷ đồng là không nhỏ khi tiền được bơm mạnh tay như vậy.
Tuy nhiên, chúng ta không nên lo ngại về nền kinh tế có hấp thụ được vốn hay không.
Thậm chí chúng ta muốn thì số tiền bơm ra nhiều hơn nữa vẫn có thể đạt được.
Bởi nền kinh tế hiện nay, dòng vốn vẫn phụ thuộc vào ngân hàng là chính.
Vấn đề quan trọng là ngân hàng cần có chính sách điều tiết nguồn vốn này một cách hợp lý.
Thúc đẩy các ngành sản xuất kinh doanh phát triển.
Tránh tập trung vào một số lĩnh vực hút vốn như là bất động sản.
Xuất hiện hố tử thần trên quốc lộ 18 đoạn qua thành phố Cẩm.
Phả, tỉnh Quảng Ninh. Xử lý hơn
xử lý hơn hai phương tiện vi phạm trong tháng mười
10 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cùng ghé thăm quầy sách báo miễn phí phục vụ bà 72 tuổi tại phố Đặng Tiến Đông.
hà nội nơi kết nối và lan tỏa văn hoá đọc cho người dân thủy đô
Lan tỏa văn hóa đọc cho người dân thủ đô.
Sau đây là nội dung chi tiết. Một hố tử thần rộng hơn 15 m2.
Sâu gần 1,5 mét đã bất ngờ xuất hiện trên đoạn đường BOT thuộc quốc lộ 18.
Đoạn đi qua thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Vị trí xuất hiện hố tử thần này nằm trên đoạn đường thuộc dự án nâng cấp cải tạo quốc lộ 18.
Do công ty cổ phần BOT Biên Cương làm chủ đầu tư.
Hiện công ty này đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết để các trạm thu phí đi vào hoạt động.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt và huy động 3 xe tải.
chở khoảng 10 tấn đất đá để lấp điểm lún sụt trên.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng tiến hành đặt biển cảnh cáo nguy hiểm.
Đảm bảo cho các phương tiện tham gia giao thông an toàn.
Hiện lực lượng chức năng đã tiếp tục theo dõi mức độ sụt lún lan rộng của hố tử thần này.
Và trưng cầu ý kiến các cơ quan chuyên môn để xác định rõ nguyên nhân.
Và tiếp theo là cụm tin vắn đáng chú ý. Tại thành phố Hồ Chí Minh, ba người đàn ông, trong đó có một người là tài xế taxi của hãng xe Mai Linh.
Ngồi nhậu tại một phòng trọ trên đường số 8, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Sau khi tranh cãi về việc điều khiển xe ô tô, một người trong nhóm ra mở cửa xe taxi.
Mang biển số 51F 44082 rồi nổ máy.
Chiếc taxi bất ngờ lùi thẳng vào ngôi nhà gần đó, làm hư hỏng nhiều đồ đạc và máy móc.
May mắn lúc xảy ra sự cố, chủ ngôi nhà đang ở trên lầu nên thoát nạn.
Còn tại Hà Tĩnh, xe taxi mang biển kiểm soát 38A 00120 chạy trên quốc lộ 15A.
Chạy theo hướng thành phố Hà Tĩnh Hương Khê. Khi đến địa phận xóm 3 xã Phúc Đồng.
Huyện Hương Khê thì xảy ra va chạm với xe ô tô khách do anh Nguyễn Văn Toàn.
Điều khiển theo hướng ngược lại. Sau vụ va chạm, cả xe taxi và xe khách đều bị hư hỏng nặng.
Ba người trên xe taxi bị thương được người dân đưa đi cấp cứu.
Thông tin từ Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội cho biết, từ ngày 21 tháng 9 năm 2017.
Đến ngày 18 tháng 10 năm 2017, đơn vị đã lập 2.102 biên bản vi phạm hành chính.
Phạt tiền 3 tỷ 014 triệu 485 nghìn đồng, tạm giữ 20 phương tiện.
Tước giấy phép lái xe của.
Trong đó lĩnh vực vận tải hành khách có 858 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 850 triệu đồng, tạm giữ 10 phương tiện, tước giấy phép lái xe 105 trường hợp.
Kiểm tra xử lý thu hồi phù hiệu, từ chối phục vụ một tháng đối với 17 xe.
Ba tháng đối với hai xe chạy tuyến cố định của các đơn vị vận tải vi phạm.
Tại khu vực bến xe Mỹ Đình, Giáp Bát, trên các tuyến đường Phạm Hùng.
Phạm Văn Đồng, Nguyễn Trãi, Kim Đồng. Lực lượng kiểm tra giám sát của trung tâm.
Đã kiểm tra giám sát trên tuyến được hơn 3.000 lượt xe.
Lập 126 biên bản vi phạm hợp đồng cung ứng dịch vụ vận tải hành khách công cộng.
Vào sáng qua 23 tháng 10, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nam.
Đã tổ chức tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Cho học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Biên Hòa.
Tại buổi tuyên truyền, hơn 1.000 học sinh được tuyên truyền viên.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh truyền đạt những.
Kiến thức về luật giao thông đường bộ.
Các nguyên nhân cơ bản dẫn đến tai nạn giao thông.
Và cách phòng chống, giảm thiểu tai nạn khi tham gia giao thông.
Quy định bắt buộc phải đội mũ bảo hiểm khi điều khiển xe mô tô, xe đạp điện.
Qua buổi tuyên truyền đã giúp các em học sinh nâng cao nhận thức về luật giao thông.
Từ đó chấp hành nghiêm các quy định đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đã tặng mũ bảo hiểm cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn học giỏi. Hơn 7.500 là số trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông. Bị.

Vui khác thì ngày ngày vẫn có một cụ bà bày quầy sách.
Một cuốn sách hết sức đơn sơ, chỉ vỏn vẹn với tấm biển.
Kính mời nhân dân đọc sách báo miễn phí.
Nhưng là nơi kết nối và lan tỏa văn hóa đọc giữa lòng thủ đô.
Và chúng ta hãy cùng gặp gỡ chủ nhân của cuốn sách báo đó.
Là bà Phạm Thị Huyền Dung, năm nay đã 72 tuổi.
Để nghe bà chia sẻ về lý do có quyển sách này.

Tôi thường thường hay tập thể dục ở đây mà ra lúc nào tôi thấy lạ.
Thấy quay bay ở đây có cái khẩu hiệu mời bạn, mời nhân dân đọc báo.
Tôi 50 tuổi Đảng, Đảng bộ Hà Nội cho tôi một tờ báo Hà Nội mới.
Tôi thấy rằng một mình đọc xong là vứt đi, nó lãng phí quá.
Tôi mới ra ngoài đường tôi nhặt được cái biển này.
Thì tôi viết là mời nhân dân đọc báo và đặt trên cái tờ báo Hà Nội.
Từ ngày mùng 3 tháng 2, ngày sinh nhật Đảng.
Xuất phát từ cái tiếc thôi.
Sau đó thì tôi đặt ở ngoài vỉa hè, vỉa rào kia.
Sau đó thì nửa tháng đầu, lúc đầu tôi thấy có người đứng lại xem.
Có người thì hiếu kỳ, sao có người lạ lại mời nhân dân đọc báo.
Thì họ đứng lại họ nhìn.
Sau đó thì có người lại cầm lên xem.
Thế tôi bảo là để hấp dẫn thì nửa tháng đầu tôi có bỏ tiền lương hưu ra mua nửa tháng đầu.
Ví dụ báo người cao tuổi này, cựu chiến binh này, báo thanh niên, báo bóng đá.
Vân vân, báo pháp luật.
Đặt lên trên đấy.
Thì có nhiều người đọc hơn.
Thì tôi cho là quần chúng nhân dân ủng hộ nhiệt thành lắm.
Tôn trọng cái văn hóa đọc lắm.
Vẫn thường xuyên tôi đọc xong thì tôi lại mang ra đây cho mọi người đọc.
Vì tôi trong ban chấp hành là cứ mỗi người mỗi một tuần là được 4 số.
Thế thì tôi đọc xong thì là tôi lại mang sang đây.
Để cho mọi người cùng đọc.
Tôi vẫn thường nói với mọi người rằng là kể cả tôi và nhiều người khác nữa cũng không thể nào làm nổi được cái việc này.
Vì không những bỏ ra thời gian rồi thì tâm huyết vào đây rồi thì nói thật cả tiền của đổ vào đây để làm cái quầy báo miễn phí này như thế là.
Tôi thấy bà Dung là tuyệt vời.
Chả có mấy người làm được như thế.
Vì cái văn hóa đọc bây giờ nó mai một đi nhiều rồi.
Bà Dung vốn là giảng viên môn triết học.
Tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, nay đã về hưu, đã bước qua cái tuổi thất thập.
Thay vì nghỉ ngơi vui đùa bên con cháu, bà lại chọn công việc mà ai cũng cho là gàn dở này.
Bỏ ngoài tai những lời ra tiếng vào, bà kiên nhẫn đều đặn mở quầy sách báo từ 6 giờ 30 sáng đến 22 giờ đêm.
Dần dần, nơi đây đã trở thành điểm đến quen thuộc của các cụ mỗi sáng, tối.
Nhiều học sinh, sinh viên cũng ghé quầy sách của bà Dung với hy vọng tìm được những cuốn sách hay.
Bổ ích cho mình.
Đấy em lên Nhật Trường, thế là em có qua công viên Đống Đa chơi, thế tình cờ biết được quán sách của bà.
Em thấy việc làm của bà là bà rất là tốt bụng.
Em có thể ra đây đọc những cuốn sách mà em không có tiền để mua.
Tôi thấy việc làm của bác Dung rất là đáng hoan nghênh.
Bây giờ tuổi bác già rồi, bây giờ bác lại mở hiệu sách này, tôi lên tôi bảo bác có thấy mệt không?
Bác bảo không, chị thấy vui lắm.
Nói chung là bác ấy chịu khó.
Có tấm lòng.
Nhiều hôm 11, 12 giờ đêm bà còn lọ mọ ở đây này.
Bà làm sếp đấy.
Nói chung là công việc không phải đơn giản đâu.
Ban ngày đây mở túi ra này xong rồi chốc nữa bà.
Ngồi đến độ 10 giờ, 11 giờ là cứ một mình là.
Quầy sách báo miễn phí được đặt gần khu di tích lịch sử Gò Đống Đa dường như đã trở thành một nét văn hóa mới ở khu vực này.
Ở đó, người đọc không chỉ có thêm thông tin xã hội, kiến thức về sức khỏe và nhiều lĩnh vực khác.
Mà còn gần gũi nhau hơn.
Người già, trẻ nhỏ, thanh niên cùng trò chuyện, thảo luận và chia sẻ các vấn đề mà họ quan tâm.
Niềm vui cứ thế được lan tỏa. Vâng, và những hình ảnh đẹp về văn hóa đọc vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những bản tin sau.